Mỹ Xuyên là huyện có đông đồng bào dân tộc Khmer của tỉnh Sóc Trăng sinh sống.
Có xã chiếm hơn 80% dân số.
Trình độ dân trí trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số hiện còn thấp.
Hiểu được những khó khăn của bà con Khmer trong các thủ tục hành chính.
Chính quyền nơi đây đã xây dựng và triển khai mô hình Ngày thứ ba không viết.
Nhằm hỗ trợ giúp người dân xử lý nhanh các thủ tục hành chính.
Mô hình này đã nhận được sự đồng tình cao của người dân địa phương.
Ngày thứ ba hàng tuần, Quỹ ban nhân dân các xã thị trấn trong huyện Mỹ Xuyên.
Phân công từ 2 đến 3 công chức, người hoạt động không chuyên trách.
Và lực lượng đoàn viên trực tiếp hướng dẫn và đánh văn bản thay người dân.
Tất cả các loại tờ khai, mẫu đơn khi người dân đến giao dịch các thủ tục hành chính.
Em chỉ cần kê khai ra và các anh chị đã giúp em ghi nhận hết.
Và với cái hình thức như thế thì em cảm thấy là ủy ban của mình rất là nhiệt tình với dân.
Ghi nhận tại xã Đại Tâm vào sáng thứ ba.
Sau Tết Nguyên đáng Kỷ Hợi 2019.
Người dân có nhu cầu giải quyết các thủ tục hành chính tăng nhiều so với ngày thường.
Quỹ ba nhân dân xã đã tăng cường thêm cán bộ hướng dẫn, tiếp nhận, giải quyết các thủ tục hành chính.
Phục vụ nhân dân, đảm bảo nhanh gọn, không để người dân chờ lâu.
Tôi đến ủy ban để làm thủ tục hành chính.
Nhưng mà lên đây thì mấy em cũng rất là nhiệt tình.
Tại vì mình cũng lớn tuổi, thành ra cũng hơi lọng cọng đó.
Viết cũng không mấy gì được rành rẽ.
Thì mấy em cũng vui vẻ tiếp đón và tận tình giúp đỡ cho.
Thực hiện cái mô hình ngày thứ ba không quyết tại Ủy ban dân các xã thị trấn.
Kết quả chỉ số cải cách hành chính của huyện Mỹ Xuyên trong thời gian qua được cải thiện.
Hàng năm xếp từ loại trung bình tới loại khá trở lên.
Trong thời gian tới thì chỗ Ủy ban nhân dân huyện sẽ tiếp tục chỉ đạo cho các ngành.
Các địa phương tăng cường công tác kiểm tra.
Công tác cải cách hành chánh, đặc biệt là công tác nội vụ.
Rồi tiếp tục nghiên cứu tìm ra các cái giải pháp cải cách hành chánh.
Những cách làm hay để triển khai nhân rộng trên địa bàn.
Nâng cao cái hiệu quả, hiệu lực quản lý nhà nước trên địa bàn của huyện Mỹ Xuyên.
Góp phần phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn của huyện Mỹ Xuyên ngày càng phát triển.

Ngoài mô hình ngày thứ ba không giết.
Các xã thị trấn đều thực hiện liên thông ba thủ tục hành chính, gồm đăng ký khai sinh.
Đăng ký hộ khẩu thường trú và bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Từ đó kết quả giải quyết chỉ có 3 ngày, so với thời gian quy định hiện nay là 7 ngày làm việc.
Những hành động thiết thực đã mang lại nhiều kết quả tích cực.
Góp phần xây dựng một nền hành chính hiệu lực, hiệu quả, phục vụ nhân dân.